Năm 2020, đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Trong đó công nhân lao động đã bị giảm thu nhập vì dịch bệnh.
Thời điểm cuối năm thì những người công nhân càng lo lắng hơn.
Khi nguy cơ thu nhập và thưởng Tết sẽ giảm hơn mọi năm.
Dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Buộc các doanh nghiệp phải liên tiếp cắt giảm lao động.
Nếu như thời điểm này năm trước, doanh nghiệp có 300 lao động thì đến nay chỉ còn gần 200 người.
Tụi em cũng rất mong các ban lãnh đạo hoặc là các cấp các ngành cũng như là công đoàn đó.
Cố gắng làm sao để cho tụi em để có cái thu nhập cuối năm để có tiền ăn Tết với gia đình.
Nhiều năm nay đối với công nhân, thưởng Tết đóng vai trò rất quan trọng trong thu nhập.
Bởi công nhân thu nhập thấp, tiền lương hàng tháng chỉ đủ chi tiêu, không còn để tích góp.
Do vậy, tiền thưởng Tết góp phần giúp người lao động có tiền về quê mua sắm.
Năm nay do dịch Covid-19 nên thưởng Tết càng có ý nghĩa to lớn hơn với công nhân.
Ngăn chặn những các cái doanh nghiệp mà lợi dụng những cái tình hình dịch bệnh Covid.
Để vi phạm các chế độ chính sách đối với người lao động.
Và đặc biệt là cái vấn đề chăm lo Tết cho người lao động.
Dù hơn 2 tháng nữa mới đến Tết, nhưng những lo lắng của công nhân về thu nhập thưởng Tết năm nay là điều có thể dễ hiểu.
Mong rằng doanh nghiệp cùng các cấp công đoàn cũng như cộng đồng xã hội.
Sẽ chung tay.
Góp sức giúp công nhân có cái Tết no ấm hơn.